Thống đốc Ngân hàng Nhà nước đã ban hành quyết định thu hồi giấy phép văn phòng đại diện tại thủ đô Hà Nội của ngân hàng National Australia Bank Limited.
Theo đó, National Australia Bank Limited có trách nhiệm thực hiện các thủ tục chấm dứt hoạt động.
Đóng cửa văn phòng đại diện theo quy định tại khoản 1 điều 18 thông tư số 24 ngày 29 tháng 12 năm 2017.
Quy định về trình tự, thủ tục thu hồi giấy phép và thanh lý tài sản của tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài, trình tự thủ tục thu hồi giấy phép văn phòng đại diện của tổ chức tín dụng nước ngoài.
Tổ chức nước ngoài khác có hoạt động ngân hàng.
Trong thời hạn tối đa 7 ngày làm việc kể từ ngày quyết định thu hồi giấy phép có hiệu lực thi hành.
Văn phòng đại diện National Australia Bank Limited tại Hà Nội phải công bố quyết định thu hồi giấy phép.
Trên một tờ báo in hàng ngày trên toàn quốc trong ba số liên tiếp hoặc báo điện tử Việt Nam trong thời hạn 7 ngày làm việc.
Và phải niêm yết tại trụ sở văn phòng đại diện.